Từ nhiều năm nay, cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, thành phố Đà Nẵng lại có những chính sách hỗ trợ dành cho người nghèo.
Và trong dịp Tết năm nay, một trong những chính sách đầy ý nghĩa của Đà Nẵng là dành kinh phí để tặng quà cho những người hành nghề xích lô, xe thồ, lao động tại bãi rác.
Điều này không chỉ góp phần mang tới một cái Tết ấm áp hơn, mà còn góp phần vào xây dựng mục tiêu thành phố Bốn An mà Đà Nẵng đang hướng tới.
Hành nghề xe ôm từ nhiều năm nay với ông Nguyễn Ánh thì thành phố Đà Nẵng có nhiều chính sách nhân văn hướng đến người dân, nhất là những đối tượng hành nghề như ông.
Thật ý nghĩa hơn khi mỗi dịp Tết đến xuân về, ông cùng hơn 4.000 người hành nghề xe ôm, xích lô lại được nhận quà của thành phố.

Những phần quà được thành phố hỗ trợ phần nào giúp gia đình mua sắm thêm những thứ cần thiết trong dịp Tết Nguyên đán.
Sự hỗ trợ của thành phố Đà Nẵng không chỉ mang giá trị về vật chất mà còn có ý nghĩa tinh thần rất lớn với những người lao động khó khăn trên địa bàn thành phố trong những ngày cuối năm.
Chúng tôi cũng cảm ơn thành phố, lãnh đạo của thành phố đã quan tâm đến chị em nhặt rác của chúng tôi. Tết đến xuân về, thành phố cũng có quan tâm một chút quà để cho dân chúng tôi là Tết về là hương khói cho ba ngày xuân của ông bà. Từ những ngày đầu thành lập những cái đậu xe xích lô này ra là thành phố rất quan tâm và hỗ trợ cho anh em đậu xe xích lô du lịch hàng năm và có những cái món quà thiết yếu để về gia đình trong những cái dịp cuối năm.
Dịp Tết Nguyên đán năm nay, thành phố Đà Nẵng hỗ trợ 800.000 đồng một hộ đối với hộ giải tỏa trên địa bàn.
còn đối với hơn bốn bốn trăm linh đồng một hộ thành phố đà nẵng hỗ trợ tám trăm linh đồng một hộ đối với hộ giải tỏa trên địa bàn
Hành nghề xe ôm, xích lô thì được thành phố tặng quà Tết với mức 250.000 đồng một người.
Hơn 300 người lao động tại bãi rác Khánh Sơn cũng được thành phố tặng quà trị giá 500.000 đồng một người và 15 kg gạo.
Cái việc làm này nó trở thành thông lệ hàng năm.
Cứ năm sau thì làm thì tặng quà cái đối tượng được mở rộng ra, cái mức hỗ trợ được tăng lên.
Thì cái này không ngoài mục đích để nhằm.
Góp phần cho các cái gia đình chính sách, các cái hộ nghèo, các đối tượng bảo trợ xã hội có một cái Tết tươi vui, sum vầy và hạnh phúc.
Tặng quà Tết cho những đối tượng khó khăn trong dịp Tết đến xuân về là một việc làm mang nhiều ý nghĩa nhân văn của thành phố Đà Nẵng, góp phần mang tới một cái Tết ấm áp hơn.
Và đây cũng là một trong những việc làm của Đà Nẵng trong việc hướng đến xây dựng thương hiệu thành phố Bốn An.